Trong khi chờ đợi giữa các chuyến thì lại là lại đường bị phí.
Lại bị tắc, ví dụ vậy.
Vâng, tôi rất đồng ý điều này.
Về vấn đề xe BRT thì người ta đã nói nhiều rồi.
Và chương trình của chúng ta đã từng đề cập tới.
Cái việc mà một đoạn đường có thể xẻ đôi xẻ ba như vậy.
Nhường một cái phần đường.
Mà không ai được xâm phạm vào đấy.
Cho cái loại xe đặc chủng đi như vậy.
Nhưng cái khả năng chở.
Có cái xe đó cũng rất là bình thường.
Và cũng không nhanh hơn được bao nhiêu.
Nhưng mà tóm lại là rất lãng phí.
Và nó làm cho các cái người đi đường.
Chịu cái áp lực là phải đi dồn nén một bên.
Nhường chỗ trong cái đoạn đường.
Mà thực ra thì cũng không phải lúc nào cũng được sử dụng.
Và như vậy là đường đã hẹp.
Càng trở nên hẹp hơn.
Thậm chí có ý kiến họ cho rằng là.
Nếu quan niệm là ưu tiên cho xe các phương tiện công cộng.
Thì ngay cả ví dụ taxi cũng là phương tiện công cộng.
Thậm chí là Grab xe ôm cũng là công cộng.
Họ có thể đi vào đường BRT.
Bởi vì để đảm bảo giao thông công cộng mà.
Tất nhiên chúng ta sẽ trở lại BRT trong một chương trình khác.
Nhưng mà ở đây, trong phạm vi này.
Thì liên quan tới cái chủ trương dự kiến.
Mà có thể nói là cấm xe máy trên tuyến đường như vậy.
Thì rõ ràng là cũng cần phải có rất nhiều điều.
Tính cả gói, tính cả gói.
Và tính tới sự đồng thuận xã hội nữa.
Và tính tới cuộc sống của những người dân.
Sống ở hai tuyến đường này.
Rất nhiều vấn đề đặt ra.
Và cũng có nhiều người thì lên tiếng ủng hộ.
Cái chủ trương này.
Và cũng đưa ra mô hình của một số nước.
Ngay trong khu vực Đông Nam Á này thôi.
Để thấy rằng là họ vẫn cấm và cấm được, vân vân.
Tuy nhiên, mỗi một quốc gia.
Do cái đặc điểm tâm lý.
Rồi là văn hóa truyền thống.
Và kể cả cái truyền thống tham gia giao thông nữa.
Cái độ hiểu biết.
Cái sự hiểu biết về luật giao thông nữa.
Nó cũng sẽ có những cái đặc thù riêng.
Vì vậy, cũng khó có thể áp dụng một cách cơ học.
Chẳng hạn như có người nói rằng là.
Đây là thời sẽ lên ngôi của xe đạp.
Như vậy là cũng giống như một số quốc gia khác.
Là người ta cho xe đạp.
Anh chỉ việc là anh dùng thẻ.
Lấy xe đạp ra.
Anh ở bất kỳ nơi nào ngồi trên xe đạp.
Đạt đến cái vị trí mong muốn của mình.
Lại khóa xe đạp ở đấy và anh bỏ xe đạp anh đi.
Nghĩa là nó trở thành cái phương tiện.
Công cộng ai cũng có thể sử dụng được.
Ví dụ như vậy.
Tất nhiên đấy cũng là những cái ý kiến thôi.
Còn trong điều kiện đặc thù.
Sẽ có nhiều vấn đề đặt ra.
Tuy nhiên, vấn đề ở chỗ theo tôi.
Để có thể cấm được.
Không chỉ là cấm toàn thành phố.
Mà cấm ở chỉ một vài tuyến phố thôi.
Thì nó phải có lộ trình.
Và nó phải tính tới nhiều cái yếu tố.
Không chỉ là yếu tố giao thông.
Mà cả những yếu tố về mặt tâm lý.
Và cái sự hiểu biết kiến thức.
Luật pháp và văn hóa tham gia giao thông của.
Và tất cả yếu tố đó.
Chừng nào nó phát triển lên đến mức độ nào đó.
Thì có thể nói rằng dần dần.
Và có thể sử dụng cả luật pháp nữa nhỉ?
Tự nó sẽ đẩy lùi cái xe máy.
Và tôi nghĩ rằng là có lẽ đấy mới là cái điều.
Đấy mới là cái điều mà chúng ta quan tâm.
Một cái xã hội phát triển mạnh mẽ.
Khi mà mọi cái thứ nhu cầu khác được đáp ứng.
Đặc biệt nhu cầu đi lại bằng phương tiện công cộng.
Thì không kêu gọi, không cấm đoán.
Người ta vẫn bỏ xe máy.
Bởi đi xe máy đầy hiểm họa, vô cùng nguy hiểm.
Họ buộc phải đi, kể cả chở con đến trường như anh.
Như các anh đã biết.
Nhưng mà vì họ không thể có phương tiện khác thay thế.
Vì vậy họ buộc vẫn phải dùng.
Do đó bất kỳ một cái chủ trương nào.
Phải tính tới tất cả những yếu tố này.
Và đấy là quan điểm của chúng ta.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần qua, thông tin về dự thảo tiêu chuẩn quốc gia.
Về quy phạm thực hành sản xuất nước mắm.
Được cộng đồng đặc biệt chú ý.
Và đã nảy sinh nhiều ý kiến trái chiều.
Về vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi clip ngắn sau đây.
Sau những thông tin về dự thảo tiêu chuẩn quốc gia.
Về quy phạm thực hành sản xuất nước mắm.
Được Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản.
Và Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng soạn thảo.
Đã vấp phải nhiều tranh cãi trái chiều trong công luận.
Các nhà sản xuất nước mắm truyền thống.
Bày tỏ sự không đồng tình.
Đối với nhiều quy định trong dự thảo.
Ví dụ như quy định về tiêu chuẩn.
Phân chia hai loại nước mắm nguyên chất và nước mắm.
Trong khi đó trên thị trường đang tồn tại hai loại.
Là nước mắm truyền thống và nước mắm công nghiệp.
Còn gọi là nước chấm.
Nội dung thứ hai trong dự thảo cũng gây khó hiểu.
Khi trong nước mắm truyền thống chỉ có cá biển và muối.
Lại bị yêu cầu kiểm soát thuốc thú y và thuốc bảo vệ thực vật.
Ngoài ra quy định vại, thùng chứa nước mắm và làm mắm.
Phải có màu sáng.
Trong khi hàng trăm năm nay.
Nước mắm vẫn được chứa trong các dụng cụ tối màu.
Như chum, vại, bể xi măng.
Nhiều người cho rằng nhiều quy chuẩn không đúng thực tế.
Với truyền thống sản xuất mắm do ông cha để lại.
Điều này sẽ gây nhiều khó khăn cho ngành sản xuất nước mắm truyền thống.
Thậm chí nhiều làng nghề làm mắm truyền thống sẽ vô cùng chật vật.
Sau khi gặp phải phản ứng mạnh mẽ của công luận.
Bộ Khoa học và Công nghệ cho biết.
Dừng công bố dự thảo tiêu chuẩn quốc gia.
Quy phạm thực hành sản xuất nước mắm.
Để tiếp tục xin ý kiến, bổ sung và hoàn thiện.
Tôi thì người quê miền Trung.
Thì tôi đã tiếp xúc với làm nước mắm cũng lâu rồi.
Bây giờ thì chỉ nhớ là bà nội tôi làm một cái vại.
Vải bằng sành.
Đây là tôi nói về nước mắm truyền thống đấy.
Và cho một lớp cá, lớp muối.
Ở giữa thì có một cái ống nứa thủng.
Hoặc là ống tre đạc thủng để trong cái vại.
Thế xong rồi cá chất chung quanh.
Và thỉnh thoảng để chống ruồi.
Thì bà nội tôi mới có cái khăn vải màn che lên.
Và để về nắng mưa như thế.
Nắng và mưa thì cất vào.
Thế và cái nước mắm thì rõ ràng là tôi nhớ là hồi bé.
Là ăn cơm không cần các cái thịt cá khác.
Mà chỉ cần nước mắm thấy ngon rồi.
Nhưng cái nước mắm này thì nói xin lỗi là.
Nếu mà nó dây một chút vào áo.
Thì chắc là đi đâu cũng ngửi thấy mùi.
Đấy là nước mắm truyền thống.
Thế thì rõ ràng cái nước mắm truyền thống ấy.
Nó khác với nước mắm mà nước mắm công nghiệp.
Bây giờ chúng ta biết Chinsu và tất cả các nước mắm.
Mà được chế biến.
Nói chung là gọi là nước chấm.
Thì hai cái nó đồng nhất là một.
Thì nó không được.
Thì đấy là về cái thứ nhất.
Ai cũng thấy rõ ngay thôi.
Thế nên phải tính toán lại.
Phân biệt giữa cái nước mắm truyền thống.
Và cái nước chấm công nghiệp.
Mà vẫn thường cũng được gọi là nước mắm.
Nhưng thực ra nước chấm công nghiệp ấy.
Thì những cái nhà chuyên môn họ đã phát biểu khá nhiều.
Và họ đã phân tích rất rõ sự khác biệt này.
Và họ cũng đòi hỏi phải có sự công bằng.
Trong việc phân biệt những khái niệm này.
Không gọi là không đánh đồng nó vào là một.
Thì cái đó ta cũng đã được nghe phân tích nhiều.
Tuy nhiên từ góc độ của mình.
Thì nhà báo Huy Thịnh thấy có vấn đề gì ở đây không?
Vấn đề nước mắm nhiễm arsen.
Từ 2 năm trước đã đặt ra.
Và vì vậy.
Cái anh nước mắm công nghiệp.
Đã có 2 năm lên ngôi.
Và họ bán cái này rất chạy ở Việt Nam.
Át nước mắm mà chúng ta gọi là truyền thống.
Thực ra theo tôi mà không có nước mắm truyền thống.
Chỉ có nước mắm của Việt Nam.
Còn cái anh nước chấm công nghiệp ấy.
Anh cũng lạm dụng nước mắm công nghiệp.
Tôi cho rằng không đúng.
Bởi vì anh ấy pha trộn quá nhiều.
Và thực sự mà nói các chất bảo quản.
Là rất nhiều.
Và hiện nay chúng ta thấy cái.
Cái chất bảo quản nó ảnh hưởng đến sức khỏe của người Việt Nam là kinh khủng.
Và vì vậy tôi cho rằng.
Trong giai đoạn này cần phải xác định rõ.
Thế nào là nước mắm.
Và nước chấm.
Chứ không thể lập lờ giữa nước mắm truyền thống và nước mắm công nghiệp.
Như thế anh dây vào đấy.
Và tôi xin thưa, đã nhiều năm nay.
Từ bé đến giờ tôi toàn ăn nước mắm.
Thậm chí quê mình không có biển.
Thì mình làm mắm cua anh ạ.
Nước mắm cua và ăn những thứ đó.
Và tôi vẫn lớn lên khỏe mạnh.
Và rằng là.
Chỉ cần như anh Bình nói là chỉ cần trộn nước mắm.
Ăn với cơm là đủ.
Có nhiều đạm anh ạ.
Và vì vậy cái sự dùng nước mắm của dân ta.
Là không thể thay đổi.
Và vì vậy bằng bất kỳ giá nào.
Với cái cách diễn đạt như thế nào.
Thì rõ ràng ở đây tôi cho rằng đã có vấn đề.
Là lập lờ đánh lận con đen.
Ở đây thì vẫn là cái câu chuyện.
Về nước mắm.
Và đúng là thời gian trước cũng đã từng rộ lên một lần.
Và ta đã biết là xung quanh cái đó cũng đã có rất nhiều cái hệ lụy.
Rồi, không nhắc lại nữa.
Và bây giờ lại là câu chuyện về nước mắm.
Và đây lại tiếp tục gây ra những cái tranh cãi.
Thế thì cá nhân tôi.
Tôi nghĩ như thế này.
Thực ra thì cũng chưa có những cái nghiên cứu.
Thật sự cụ thể để có thể dẫn đến kết luận.
Là trong cái nước mắm công nghiệp ấy.
Cái nước chấm công nghiệp đấy.
Nó nhiều chất bảo quản, độc hại sức khỏe.
Thì thực ra thì như ý kiến nhà báo Phùng Huy Thịnh vừa nói.
thì cũng không có những căn cứ nào
Bởi vì cái đó vẫn được phép lưu hành.
Tức là nó về nguyên tắc mà nói là nó vẫn đảm bảo các tiêu chuẩn an toàn thực phẩm.
Và cá nhân tôi cho rằng là.
Hai loại nước.
Một nước mắm và nước chấm công nghiệp này.
Nó cũng đáp ứng được cho những cái đối tượng người tiêu dùng khác nhau.
Vì vậy cho nên là.
Vấn đề chỉ là ở chỗ.
Chúng ta để cho người tiêu dùng lựa chọn.
Nhưng mà để cho người tiêu dùng lựa chọn.
Thì không được sử dụng những công cụ khác.
Đặc biệt những công cụ hành chính.
Để làm lập lờ và làm xóa nhòa.
Các khái niệm đánh lận còn đẹp.
Trong trường hợp này, rõ ràng nước mắm được chế biến.
Theo cái phương thức truyền thống.
Phải được tôn trọng như là nước mắm truyền thống.
Còn cũng không ai phản đối.
Cái công nghiệp sản xuất ra nước chấm.
Bởi vì như nhà luật.
Như là Phó Giáo sư Lê Thanh Bình vừa nói.
Thì mẫu mã của nó cũng đẹp này.
Rồi là hình thức cũng bắt mắt, vân vân.
Và nó sản xuất ra mà nếu đảm bảo những tiêu chuẩn an toàn thực phẩm.
Thì vẫn có thể được lưu hành.
Và vẫn đáp ứng được cái nhu cầu của một số không ít.
Cái người tiêu dùng.
Cho nên vấn đề ở chỗ tức là chúng ta tôn trọng công chúng.
Nhưng mà với câu chuyện này.
Tôi nghĩ là đằng sau nó có thể còn những điều khác.
Và trước khi.
Và tôi nghĩ rằng ở đây đụng đến vấn đề là.
Góc độ là cách ban hành những quy định.
Những tiêu chuẩn kiểu này.
Chúng ta đều đã biết rồi.
Những cái quy định này nếu không cẩn thận.
Nó sẽ đụng chạm tới cuộc sống của không chỉ là hàng trăm hàng nghìn.
Mà hàng triệu người.
Tôi lấy ví dụ vừa rồi lại có thêm cái quy định nào đấy.
Mà về thức ăn cho lợn.
Chẳng hạn là hình như trong đó lại có vẻ như loại bèo tây.
Hay là chuối hay là một số thứ ra khỏi cái.
Những thứ mà rất sẵn sàng.
Và hàng trăm hàng nghìn năm nay.
Người ta vẫn cho lợn ăn.
Ví dụ anh có ý anh loại ra.
Chẳng hạn tôi bây giờ giải thích là không loại ra.
Mà cái cũ vẫn có tác dụng, vân vân.
Thì khi ban hành một cái quy phạm như thế này.
Là phải rất tính toán.
Tới cuộc sống của những người lao động.
Và rõ ràng điều này đụng chạm trực tiếp.
Đến cuộc sống của họ.
Đấy, như vậy là chúng ta từ nãy giờ nói.
Mấy vấn đề đều liên quan đến việc ban hành luật pháp.
Và liên hoan người tiêu dùng.
Ý kiến của tôi là.
Để mà nó chấm dứt được một số.
Cái việc mà.
Đáng ra phải chấm dứt từ lâu rồi.
Mà hiện nay chúng ta vẫn phải bàn luận mãi.
Về những câu chuyện.
Về ban hành luật pháp có vấn đề gì này.
Không có lợi ích rồi là này khác.
Thì tôi nghĩ là thứ nhất.
Là về khâu soạn thảo văn bản.
Nếu mà ai họ loạn soạn thảo.
Cơ quan tổ chức nào.
Mà tổ chức mà soạn thảo không đúng.
Là phải bị những cái chế tài là một.
Và bị phạt cũng bị phạt.
Và hai là những cái cơ quan.
Rồi cũng bị phải phạt nặng.
Chỉ có đánh vào kinh tế thôi.
Và cái nữa là phải phát huy cái vai trò.
Của hội những người tiêu dùng.
Tiêu dùng nó có cả chúng ta đây này.
Làm sao để mà có tiếng nói vào đấy.
Phải chịu trách nhiệm.
Về vấn đề này thì đúng là hội những người tiêu dùng.
Họ lên tiếng ngay.
Và những nhà sản xuất nước mắm.
Theo phương pháp truyền thống đã lên tiếng nhiều rồi.
Công luận đến mạnh.
Đến mức là người ta đã phải dừng cái ban hành cái này lại.
Và tiếp tục phải tham khảo thêm ý kiến.
Điều đó là chắc chắn.
Nhưng mà nó cũng cho thấy một góc độ khác của câu chuyện này.
Đấy là cái sức mạnh.
Của cái công luận, dư luận xã hội.
Rõ ràng ta thấy là.
Đứng trước những cái văn bản mới như thế này.
Đụng chạm cuộc sống của họ.
Người ta đã lên tiếng và nó cho thấy một cái không khí xã hội.
Dân chủ hơn, mạnh mẽ hơn.
Thẳng thắn hơn.
Và nếu những cơ quan ban hành văn bản như thế này.
Mà không quan tâm tới cái ý kiến của công chúng.
Thì chắc chắn là anh sẽ dẫn tới.
Những cái sai lầm mà không thể khắc phục được.
Tôi cũng thấy rằng là thế này cũng lấy làm lạ là.
Có một cái thông tin.
Là có chị Dung đó, tiến sĩ nước mắm truyền thống đó.
Người ủng hộ nước mắm truyền thống.
Lên tiếng phát biểu trong cuộc họp ấy.
Liền bị mời ra ngoài.
Ở đây tôi thấy cái sự quan liêu và có vấn đề.
Của các cơ quan thực sự quản lý về vấn đề này.
Và thưa anh, thế thì vậy thì.
Những cái cơ quan ban hành.
Những cái ngớ ngẩn như thế này.
Có chịu trách nhiệm trước pháp luật không?
Thực ra thì công luận thì đặt rất nhiều câu hỏi.
Thậm chí là đã từng có câu hỏi là.
Đằng sau những cái văn bản kiểu này.
Liệu có bàn tay nào của những cái cơ sở nước mắm?
Mà đang muốn cạnh tranh với đối thủ.
Cạnh tranh cách không lành mạnh không?
Tất nhiên như thế chỉ là suy luận thôi.
Chúng ta sẽ không nói về điều này vì chúng ta không có căn cứ.
Tuy nhiên, ở đây chúng ta đòi hỏi.
Sự công tâm của những người ban hành văn bản.
Và không chỉ công tâm.
Mà còn là sự hiểu biết.
Hiểu biết đúng đắn, tránh tình trạng là ban giấy.
Ngồi một chỗ quan liêu.
Và cuối cùng là ban hành những thứ văn bản rất xa lạ với đời sống.
Thậm chí là đánh vào cuộc sống của những người lương thiện.
Và đấy là cái điều cần phải tránh.
Nhưng phải chế tài họ.
Phải chế tài, phải xử phạt.
Tôi nghĩ đấy cũng là một góc độ nhìn.
Bởi vì nếu như anh ban hành văn bản sai.
Thậm chí có thể ảnh hưởng tới cuộc sống người dân.
Thì anh cũng phải chịu trách nhiệm.
Vâng, thưa anh, trong trường hợp này thậm chí phải cách chức chứ.
Và điều đó nó đòi hỏi.
Nó buộc những cái người ban hành văn bản này.
Cũng phải thận trọng, cũng phải hết sức thận trọng.
Không thể ban hành theo ý muốn cá nhân của mình được.
Và chưa nói là có thể còn có những cái lợi ích nào đó đằng sau nữa.
Vì vậy cho nên chúng ta.
Cũng cần phải mạnh mẽ với những kiểu ban hành văn bản kiểu này.
Tức là cũng phải công bằng.
Anh làm sai, anh phải chịu trách nhiệm.
Thưa quý vị và các bạn.
An toàn giao thông luôn là một chủ đề được nhiều người quan tâm.
Một trong những hành vi vi phạm an toàn giao thông rất đáng lên án là.
Vô tư và ngang nhiên cản trở giao thông.
Dưới rất nhiều hình thức.
Mời quý vị và các bạn cùng điểm lại.
Những cái hành vi cản trở giao thông tiêu biểu trong tuần qua.
Chỉ một tấm biển để trước rạp với nội dung đại khái.
Nhà có việc.
Xin nhường đường.
Là người ta đã có thể thoải mái dựng rạp ra đường.
Đám tang đã đành.
Đám cưới, sinh nhật, tân gia.
Cứ cuối tuần lại có rạp.
Đường nhựa 8 mét còn hơn 1 mét.
Ô tô phải đi đường khác.
Tắc nghẽn cả đoạn đường dài.
Vỉa hè được mượn làm chỗ giữ xe.
Có khi giữ xe ngay dưới lòng đường.
Hàng xóm láng giềng lâu lâu có việc.
Dù nhiều người khó chịu nhưng cũng đành chấp nhận.
Vì biết đâu mai nhà mình cũng có việc.
phải đưa ra đường

Dù luật đã có quy định rất rõ ràng.
Về việc cấm dựng rạp ra đường.
Nhưng nhiều nơi chính quyền tặc lưỡi cho qua.
Ngày 10 tháng 3 tại Yên Bái.
Một đám cưới suýt chút nữa đã biến thành đám tang.
Khi một xe tải va chạm với một xe đầu kéo.
Rồi lao thẳng về phía rạp đám cưới.
Đang dựng trình hình trên quốc lộ.
Thật may không có thiệt hại về người.
Vì lái xe đã đánh lái xuống rãnh.
Cũng là những trường hợp cản trở giao thông.
Cách đây không lâu.
Một nhóm thanh niên dừng đỗ ở làn khẩn cấp.
Trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Và đứng dàn hàng ngang giữa làn đường bên cạnh.
Để chụp ảnh.
Sự việc trên đã gây bức xúc cho nhiều người.
Vì hành vi coi thường pháp luật của nhóm thanh niên.
Trong những tình huống như clip vừa nêu.
Thì tôi thấy là rõ ràng đây là một trong những cái điển hình.
Của việc chúng ta là.
Từ văn minh nông thôn.
Lên văn minh đô thị.
Và đây là cái sự làng tôi.
Tôi muốn làm gì tôi làm.
Và thực sự mà nói.
Tại sao cái đường phố bây giờ tôi đi?
Thậm chí trong phố cổ anh.
Cũng có nhiều đường thế chứ không phải chỉ riêng những cái đường mới mở đâu.
Là cũng là 7 đám cưới rồi.
Thực sự mà nói.
Chúng ta không phải chê trách các đám cưới.
Vì cái cuộc sống nó vẫn tiếp diễn.
Vẫn phải cưới nhau cho con cho cháu.
Nhưng dựng rạp ở một phần đường như thế.
Nó ảnh hưởng cực kỳ đến giao thông.
Chúng ta biết rồi, đường thì vướng.
Giao thông vốn đã tắc nghẽn, bây giờ thêm một cái lù lù như thế.
Đương nhiên đường ấy là tắc.
Và thực sự mà nói thì ai cũng tặc lưỡi.
Thôi nhà, thậm chí cả đám ma cũng vậy.
Cũng dựng rạp ra giữa đường.
Chứ không phải chỉ cưới.
Việc hiếu, việc hỷ dường như ở Việt Nam.
Nghiễm nhiên từ xưa đến nay là được thông cảm.
Nhưng theo tôi, có lẽ đã đến lúc.
Chúng ta cũng phải có cái việc mà.
Chấn chỉnh cái này.
Chứ không cái việc này ở các lối vào đô thị.
Vướng kinh khủng.
Và thậm chí như clip vừa đưa.
Suýt nữa thì có tai nạn.
Bởi cái chỗ không người ta tránh nhau không kịp.
Ngay ở cái phố tôi gọi là phố Hào Nam.
Cách đây vài năm.
Ngay trên phố.
Thế mà ra Tết một chút thôi thì họ cưới.
Thế và tôi cũng thấy cô dâu chú rể trẻ trung.
Thì là họ ra chụp ảnh.
Thế tôi có nói mấy người già đấy.
Họ bảo tại sao lại chiếm cái chỗ rộng rạp rộng lớn thế này.
Thì họ bảo thì có mỗi làm tí đầu xuân.
Thế mình bảo.
Thế sau tôi lại gặp mấy cái người mặc quần áo kiểu áo bay.
Bộ đội kiểu như là.
An ninh ở phường xã.
Tôi bảo sao các bác không góp ý kiến?
Thôi bác ạ.
Thì họ làm có vài ngày rồi thôi.
Đấy, họ cái tâm lý xuê xoa.
Thế còn nói thật ra là.
Thật ra là không phải clip hay là vừa rồi.
Chúng ta biết là ở trên.
Trên Yên Bái là suýt chết ở đám cưới thôi.
Nhưng mà cái đã chết người rồi.
Tôi nhớ là tháng 11.
Là cái đám cưới mà.
Ở ngay thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường mà xe tải từ.
Cái khu công nghiệp Sóng Thần quay về.
Đâm chết một người.
Cha phải lách. Cho nên thực tế.
Tóm lại là những cái hành vi.
Cản trở.
Giao thông mà dựng rạp ra giữa đường.
Đương nhiên là không thể chấp nhận được.
Vì rõ ràng là vi phạm luật pháp.
Luật giao thông.
Tuy nhiên là ở đây có vấn đề về quản lý.
Tâm lý xuê xoa cho qua.
Các cấp chính quyền sở tại.
Nể nang nhau.
Bởi vì cái đám tang nó là vấn đề trọng đại.
Hay đám cưới cũng là như vậy là cả đời.
Các cháu chỉ có một lần thôi.
Cho nên là cũng không ai muốn.
Cũng không ai muốn.
Ta vẫn còn nhớ câu chuyện hôm trước mà.
Một phụ nữ mà.
Mà trên đường đi mà.
Cảnh sát giao thông có kiểm tra và.
Phương tiện và của gia đình như thế rồi cuối cùng là đứng lại và chửi bới xỉa xói rất hung dữ.
Cũng là vì liên quan đến một cái đám cưới.
Phải nói rằng.
Đám ma đám cưới.
Là những lúc mà gọi là nhà có việc.
Thôi thì người ta.
Những người khác cũng không muốn có ý kiến khác.
Đấy là cái tâm lý.
Thậm chí là một cái tập quán.
Trong cái cuộc sống của chúng ta.
Ở góc độ cuộc sống hiện đại.
Thì những cái.
Tình huống này.
Những cái cách.
Vi phạm giao thông này.
Phải dần dần được loại bỏ.
Rõ ràng bây giờ là nó có.
Có những cái trung tâm tổ chức tiệc cưới.
Có thể nói là rất rộng rãi hoành tráng.
Giá cả cũng không phải là quá đắt đỏ.
Và rất lịch sự.
Đúng chỗ, tổ chức chuyên nghiệp.
Có lẽ người dân cũng nên nghĩ tới điều này.
Và tránh tình trạng là.
Tận dụng tối đa.
Những cái không gian xung quanh.
Nhà mình để mà dựng rạp theo cách này.
Vô cùng nguy hiểm.
Nhưng cũng có một cái thực tế.
Tức là hiện nay.
Những cái rạp như anh nói đó.
Là mật độ nó rất dày.
Nhiều người không thể chọn đúng ngày.
Chúng ta lại còn thế này.
Còn phải xem ngày cơ.
Cho nên cái ngày đẹp thưa anh.
Là cái ngày ùn tắc thành phố nghiêm trọng.
Là bởi vì.
Không có đủ rạp cho họ thuê.
Và tất cả các cặp đôi đều chọn ngày ấy.
Để mà dựng rạp ở phố mình.
Thành ra thành phố lại bị tắc nghẽn.
Ở đây lại còn cái thói quen văn hóa anh.
Và vì vậy.
Tôi cho rằng.
Dù cách nào.
Cũng rất nên.
Phải thanh toán cái tình trạng này.
Chứ nếu không.
Thành phố còn bị lâm vào những tình trạng.
Mở rộng ra.
Thì có rất nhiều các cái hình thức vi phạm giao thông.
Ta thấy ví dụ.
Trong cái clip vừa rồi.
Có nêu lên.
Mấy ông đi trên đường cao tốc.
Mà 6, 7, 8 ông như vậy.
Cũng đứng ra.
Ra đường chụp ảnh.
Tự sướng với nhau.
Thế thì phải nói là.
Cũng là quá hồn nhiên.
Y như cái gia đình nào đó.
Trước đợt vừa rồi.
Mà chúng ta đã biết là.
Cũng bày ra.
Trải chiếu ven đường cao tốc.
Rất là đàng hoàng.
Coi như nghĩ rằng.
Đấy là rất là lãng mạn.
Rất lãng mạn.
Thực sự mà nói là thiếu hiểu biết.
Tôi lại còn chứng kiến.
Cái tình trạng này nữa.
Tức là cái làn rẽ.
Trong đô thị bây giờ.
Nó có làn rẽ.
Là có đèn xanh cho làn rẽ.
Nhưng mà có những ông đi thẳng.
Ông anh nhanh.
Ông đứng ở làn rẽ của người ta.
Tức là đứng nhiều làm được.
Cho nên những người đi sau.
Những cái anh nóng tính ấy.
Là nó phải mất hai ba nhịp đèn đỏ.
Thì nó xả lũ.
Và đương nhiên là.
Gây mất đoàn kết.
Và rất có thể dẫn tới xô xát.
Vi phạm cái an toàn giao thông chúng ta.
Có quá nhiều hình thức.
Đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Đều vi phạm hết.
Rồi ở ta còn có những khái niệm.
Có thể nói là.
Có lẽ trên thế giới.
Hầu như không ở nước nào có là.
Chợ nhưng mà chợ đường cái.
Chợ phải họp đường cái mới là chợ.
Bởi đơn giản vì đường là.
Người ta đi lại.
Ví dụ như vậy.
Chợ họp lấn ra lòng đường.
Mà ta vẫn còn nhớ là.
Một vị cán bộ phường xã nào đấy.
Ở trong Nam trước đây.
Đã từng tung chưởng.
Đã bay cái thúng.
Của cái bà họp chợ.
Và lần đó ta đã bàn.
Chuyện này rồi.
Cách hành xử với người dân.
Nhưng rõ ràng là những cái hành vi lấn chiếm này rồi.
Nhà cửa lều quán.
Coi đường sắt như là nhà mình.
Tàu chạy đến né người.
Cái tránh xong nó lại tiếp tục.
Họp chợ bình thường.
Thế thì tất cả những cái đó.
Nó cho thấy là.
Ý thức giao thông là quá kém.
Đồng thời là cái sự hiểu biết.
Văn hóa giao thông.
Cũng rất thấp.
Và không ý thức được.
Nguy hiểm có thể xảy ra đối với mình.
Một đám cưới.
Sẽ khủng khiếp bao nhiêu.
Nếu biến thành một đám tang.
Một cái xe tải mất lái.
Một tay ngáo đá như thế là.
Ta thấy cầm lái.
Mà cái xe lại xe như là.
Container chẳng hạn.
Mà nó lại lao vào.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Nó sẽ trà nát một cái rạp đám cưới ven đường.
Lời khuyên đưa ra là.
Cần phải hết sức.
Hết sức nâng cao cái văn hóa giao thông.
Và đừng biến những cái niềm vui.
Cá nhân của mình.
Đừng thỏa mãn cái nhu cầu cá nhân mình.
Nhưng lại ảnh hưởng tới luật.
Ảnh hưởng tới những người khác.
Và vi phạm luật pháp.
Mà phải làm ngay từ đầu.
Khi mà họ mới dựng ra.
Thì mình phải.
Cơ quan chức năng.
Phải đến có ý kiến ngay.
Để nó xảy ra rồi.
Mất bò làm chuồng.
Rồi mới xảy ra những cái.
Chuyện không hay.
Thì rất là buồn.
Và cái vấn đề quản lý của địa phương.
Là rất quan trọng.
Để có thể trên địa bàn.
Chúng ta thông cảm gia đình có đám tang.
Vui với gia đình có đám cưới.
Nhưng rõ ràng là không thể vì thế.
Mà lại làm ảnh hưởng tới cái việc đi lại.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Tiến sĩ Lê Thanh Bình.
Đã tham gia chương trình.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.